Thưa quý vị, sau gần 12 giờ đồng hồ truy tìm đối tượng gây ra vụ án giết người xảy ra vào đêm ngày 4 tháng.
Tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang. Lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng.
Và di lý về cơ quan công an. Tại đây, bước đầu đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Khoảng 22 h ngày 11 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang nhận được tin báo.
Tại khu vực tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang xảy ra vụ án mạng.
Nạn nhân là chị Dương Thị Trà My, sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Nạn nhân bị đối tượng Phạm Thị Hà cùng chú tại địa chỉ trên dùng dao chém nhiều nhát khiến chị My bị thương nặng.
Và tử vong trên đường đi cấp cứu. Gây án xong, Hà đã vứt hung khí lại hiện trường và bỏ trốn.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự đã chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Tân Yên và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tổ chức điều tra xác minh truy bắt đối tượng.
Sau 12 giờ đồng hồ truy tìm, đến trưa ngày 12 tháng 4, đơn vị chức năng công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ thành công đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại một khu nhà hoang thuộc thị trấn Nhã Nam.
Bước đầu đấu tranh, đối tượng Hà khai nhận do mâu thuẫn cá nhân giữa Hà với nạn nhân nên đối tượng sinh lòng ghét bỏ.
Và nung nấu ý định giết người.
Để thực hiện hành vi, trước đó khoảng một tuần, đối tượng đã mua 4 gói thuốc diệt chuột và chuẩn bị sẵn một con dao mang theo người.
Đến tối ngày 11 tháng 4, khi gặp chị My tại ngõ gần nhà, đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát khiến chị tử vong.
Tại vì nó hay sống giả tạo, nó hay thái độ với em thì em bộc phát lên.
Cái việc thù ghét mà nảy sinh ý định giết My thì chuẩn bị công cụ dao giết.

Em cầm cái con dao thì em đi, em không định giết đâu.
Tối hôm qua là chuẩn bị dao trước mang đi sẵn hay là?
Em để trong người chẳng.
Để trong người cái gì?
Lúc đấy đi đâu mà gặp My ở đấy.
Em đi về ngõ thì đúng lúc gặp ở đấy.
Thế tại sao lúc nào cũng mang dao trong người?
Không, lúc đấy em định là có chưa ý định ra.
Là cửa hàng của My ấy gì?
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn ra cánh đồng gần nhà và uống thuốc diệt chuột chuẩn bị từ trước để tự tử nhưng không thành.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục đấu tranh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.